Công an thị xã Cửa Lò, tỉnh Nghệ An cho biết đơn vị đã triệu tập đối tượng đưa thông tin sai sự thật lên mạng xã hội.
Về việc đào trộm lợn tiêu hủy do bị dịch tả lợn châu Phi trên địa bàn.
Trước đó ngày 7 tháng 10, trên mạng xã hội đã lan truyền thông tin có hiện tượng đào lợn bị nhiễm bệnh dịch tả châu Phi.
Tại phường Nghi Hương, thị xã Cửa Lò đã được trôn đưa đi tiêu thụ, làm ảnh hưởng đến tâm lý người chăn nuôi và người tiêu dùng.
Ngày 8 tháng 10, cơ quan an ninh của Công an thị xã Cửa Lò đã xác định được thông tin từ tài khoản Facebook Fanbell.
Chủ nhân của tài khoản là Hoàng Thị P, trú ở khối Hiếu Hạp, phường Nghi Thu, thị xã Cửa Lò.
Qua đấu tranh, chủ tài khoản của Facebook đã thừa nhận thông tin đưa ra là không có thật, đối tượng chỉ nghe các tiểu thương bàn tán ở chợ.
Hiện cơ quan công an thị xã Cửa Lò đang củng cố hồ sơ để xử lý đối tượng theo đúng quy định của pháp luật.